Chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Lời đầu tiên cho phép chúng tôi, những người làm chương trình, gửi lời cảm ơn đến quý vị và các bạn đã thức dậy sớm, dành thời gian quý báu của ngày nghỉ lễ đầu tiên cho khung giờ phát sóng quen thuộc của bản tin sáng.
Và không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi tìm hiểu tin tức đầu tiên liên quan đến tình hình dịch Covid-19 trong nước.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ban hành kế hoạch thể hiện mục tiêu hoàn thành việc tiêm phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Ngày 29 tháng 4, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch triển khai nghị quyết số 38 NQCP ngày 17 tháng 3 năm.
2021 của Chính phủ, ban hành chương trình phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Kế hoạch nhằm đảm bảo kiểm soát dịch hiệu quả, kiểm soát tốc độ lây lan trong cộng đồng, bảo vệ tối đa sức khỏe tính mạng của người dân.
Hạn chế đến mức thấp nhất các ca bệnh nặng, tử vong do dịch Covid-19, khôi phục và phát triển kinh tế xã hội.
Cụ thể, bảo đảm đạt tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19, trong đó hoàn thành việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trước tháng 9 năm 2021.
Hoàn thành các mục tiêu bao phủ vaccine theo chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Y tế trong giai đoạn hai nghìn.
Về kiểm soát sự lây lan của dịch Covid-19, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu tất cả các cấp chính quyền xây dựng kịch bản phòng chống dịch Covid-19.
Bố trí sẵn sàng lực lượng tại chỗ, lực lượng tăng cường theo các cấp độ dịch của địa phương.
Có phương án kế hoạch huy động khả thi các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn.
Giảm tỷ lệ tử vong do Covid-19 trên 1 triệu dân xuống mức thấp nhất theo.
Về giải pháp, thành phố yêu cầu tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo của các cấp ủy chính quyền trong phòng chống dịch COVID-19.
Trong đó nâng cao hơn nữa trách nhiệm của người đứng đầu các đơn vị địa phương.
Bên cạnh đó, hoàn thiện các cơ chế chính sách về phòng chống dịch COVID-19.
Tiếp tục thực hiện phương châm bốn tại chỗ theo kịch bản phòng chống dịch, tăng cường đầu tư từ thành phố để hỗ trợ.
Và chi viện kịp thời cho các quận huyện, thị xã.
Khi có dịch bùng phát ở cấp độ cao hơn dự kiến.
Kế hoạch được thực hiện trong thời gian 2 năm 2022 đến 2023, trường hợp kết thúc sớm hoặc kéo dài.
Theo chỉ đạo của chính phủ và tình hình thực tế của thành phố.
Có thể thấy, theo những mục tiêu trong kế hoạch đề ra, tốc độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Cho trẻ em được lãnh đạo thành phố đặc biệt chú trọng, mong muốn hoàn thành trước tháng 9 năm 2025.
Bởi đây là nhiệm vụ tâm điểm cần được thực hiện của chính sách phòng chống dịch bệnh.